Quý vị và các bạn qua sự dẫn dắt của biên tập viên Linh Chi. Xin chào chị Linh Chi. Vâng, xin chào và cảm ơn chị Thu Thủy và Viu Anh. Xin kính chào quý khán giả của bản tin 113 online. Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ chiếm đoạt tài sản mà nạn nhân không hiểu vì sao mình lại rơi vào cái bẫy đó và đều lý giải rằng mình bị thôi miên.
Những vụ việc chưa được kiểm chứng lý giải như thế này cứ lan truyền trên mạng khiến sự hoang mang trong người dân ngày càng gia tăng.
Và để chấn an dư luận, lực lượng công an đã tiến hành điều tra và phát hiện thực chất là các đối tượng đã dùng thuốc hướng thần.
Một loại thuốc thần kinh cho nạn nhân uống, ngửi hoặc hít để điều khiển hành vi của họ.
Và trong bản tin 113 online ngày hôm nay, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị và các bạn.
Quá trình phá một vụ án với thủ đoạn này.
Còn ngay bây giờ, mở đầu bản tin là một thông tin đáng chú ý đến từ Lâm Đồng.
Tại thôn Tân Thịnh, xã Tân Thành, huyện Đức Trọng đã xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Người gây án là ông Đỗ Văn Phấn, sinh năm 1950, còn nạn nhân là Đỗ Văn Phương, sinh năm 1975 và cũng là con ruột của ông Phấn.
Theo trình bày của ông Phấn và gia đình, gia đình Phương có.
Anh Phương là con trai đầu nhưng ngỗ ngược nhiều lần xúc phạm.
Và đánh cha nên ông Phấn phải đến ở nhà con trai thứ ba.
Sáng ngày 21 tháng 12, Phương đến nhà ông Phấn thì bị cha trách cứ to tiếng.
Sẵn kéo mang theo người, Phương cầm ra đâm vào cha mình.
Ông Phấn rằng co được chiếc kéo đâm lại vào ngực Phương.
Mặc dù được hàng xóm đưa đi cấp cứu nhưng Phương đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Ngay sau khi án mạng xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tiến hành tạm giữ ông Phấn để phục vụ công tác điều tra.
Liên quan đến vụ việc dùng súng tiểu liên AK bắn trọng thương một cán bộ công an thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum vào ngày 30 tháng 11 năm 2016.
Ngày hôm qua, sau 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã tuyên án sơ thẩm đối với Trần Trung Hùng cùng đồng phạm.
Đối tượng Trần Trung Hùng có 5 tiền án, là đối tượng tội phạm đặc biệt nguy hiểm tại tỉnh Kon Tum.
Từ năm 2004 đến cuối năm 2016, mặc dù đang có 5 lệnh truy nã.
Trần Trung Hùng vẫn liên tiếp gây ra hàng loạt các hành vi phạm tội như giết người, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cố ý gây thương tích, mua bán trái phép chất ma túy, cưỡng đoạt tài sản và bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Trần Trung Hùng bị Tòa án Nhân dân các cấp của tỉnh Kon Tum, Gia Lai, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định xử phạt nhiều năm tù giam.
Ngày 30 tháng 11 năm 2016, trong quá trình trốn hàng loạt lệnh truy nã do đã thực hiện hành vi giết người, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trần Trung Hùng đã dùng súng AK-47 bắn trọng thương một chiến sĩ công an, gây thương tật 51% khi đang tiến hành vây bắt Hùng tại xã Đắk Bla, thành phố Kon Tum.
Ngày 15 tháng 12 năm 2016, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Trần Trung Hùng khi đang lẩn trốn cùng với số vũ khí quân dụng tại thôn 1 xã Nghĩa Hưng, huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Trung Hùng 30 năm tù giam với 6 tội danh gồm giết người, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cố ý gây thương tích, mua bán trái phép chất ma túy, cưỡng đoạt tài sản, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Ngoài Trần Trung Hùng, hội đồng xét xử cũng tuyên phạt 18 bị cáo khác là đồng phạm của Hùng với nhiều tội danh khác nhau.
Các mức án từ 9 tháng tù treo đến 6 năm 3 tháng tù giam. Buộc các bị cáo phải bồi thường, trả lại cho các bị hại số tiền hơn 200 triệu đồng.
Công an huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam cho biết vừa ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Đức Dũng, trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội cướp giật tài sản.
Ngày 15 tháng 12, cháu Nguyễn Minh Trang, 15 tuổi, trú tại địa phương, điều khiển xe đạp điện đến địa phận xóm 9 xã Chiến Thắng.
Thì Dũng đi xe máy cùng chiều từ phía sau lao tới.
Áp sát giật chiếc điện thoại di động của cháu Trang.
Nhận được tin báo, công an huyện Lý Nhân đã nhanh chóng điều tra và bắt giữ được đối tượng Dũng.
Thu giữ tăng vật vụ án và chiếc xe máy là phương tiện gây án.
Hiện công an huyện Lý Nhân đang hoàn tất các thủ tục để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trở lại với thông tin đã được đề cập ở phần đầu bản tin, bằng việc cho nạn nhân uống thuốc hướng thần.
Một nhóm gồm 12 đối tượng gây ra ít nhất là hai vụ cướp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân với số tiền là 348 triệu đồng.
Điều đáng nói là thứ thuốc mà các đối tượng dùng để đầu độc nạn nhân rất nguy hiểm.
Ảnh hưởng trực tiếp đến hệ thống thần kinh trung ương, não bộ, dẫn đến việc không điều khiển được hành vi.
Nghiêm trọng hơn thì nếu quá liều sẽ khiến nạn nhân bị tâm thần, thậm chí là ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhận thấy tính chất nghiêm trọng của sự việc, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xác lập chuyên án và khám phá thành công chuyên án này.
Đầu tháng 6 năm 2017, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng nhận được hai đơn tố cáo của các ông Vũ Tuấn Anh và Nguyễn Đình Trà.
Cùng là chủ thầu xây dựng trú tại thành phố Đà Lạt, tố cáo bị một nhóm đối tượng đầu độc bằng thuốc hướng thần để chiếm đoạt 348 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tối ngày 5 tháng 6, tại một quán cà phê trên đường Hai Bà Trưng, thành phố Đà Lạt.
Trinh sát đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Tuấn và Lê Văn Hậu.
Đang nhận của ông Trà.
150 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt khám xét khẩn cấp các đối tượng là Nguyễn Trọng Cường.
Trú tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, và người tình của Cường là Trương Thủy Mỹ Liên.
Tại phòng trọ của Cường, công an thu được 6 lọ chứa dung dịch là thuốc hướng thần.
Liên tiếp các ngày sau đó, các đối tượng là Nguyễn Mạnh Hùng, đối tượng cờ bạc chuyên nghiệp, Phạm Duy Hải.
Võ Duy Nghệ, Đoàn Văn Bằng, Phạm Văn Toản, Nguyễn Văn Sĩ, Võ Văn Như Ý và Nguyễn Thị Hạnh.
Bị bắt giữ, bị khởi tố về tội cướp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lên tới Đà Lạt đó thì vô số nhà 93 Nguyễn Công Trứ.
Rồi xong khi qua ông chào hỏi, nói tôi làm chủ nhà.
Khi vô bàn ăn thì ngồi ăn được một chút.
Anh Hải mới dắt ông Trà ra ngoài sau.
Rồi xong tôi mới lấy tôi bỏ, tôi lấy xong tôi bỏ vô.
Nhỏ vài giọt vô trong đó.
Xong rồi ông Trà với lại anh Hải quay quay lại bàn.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là tìm những người có tiền, ham mê cờ bạc.
Và chủ yếu là chủ thầu xây dựng để làm quen.
Sau đó đưa tới nhà số 93 Nguyễn Công Trứ, thành phố Đà Lạt.
Do Nghệ làm chủ nhà và đề nghị các chủ thầu sửa chữa nhà.
Khi điều nạn nhân đến xem nhà, chúng mời uống bia rồi bỏ thuốc hướng thần vào bia.
Lôi kéo các nạn nhân chơi bạc.
Do chơi gian lận, nạn nhân ngấm thuốc không điều khiển được hành vi.
Nên đều thua hết và phải mượn tiền của chúng.
Khi số tiền lên đến gần 200 triệu đồng.
Thì chúng yêu cầu nạn nhân viết giấy nợ và bắt nạn nhân phải trả. Đây là một cái thủ đoạn.
Mới và lần đầu tiên xuất hiện tại địa bàn Lâm Đồng, cho nên khi tiến hành xác minh thì chúng tôi cũng bước đầu cũng gặp rất nhiều cái bỡ ngỡ. Sau đó thì bằng cái kỹ chiến thuật với cái kinh nghiệm mà đã có thì chúng tôi đã từng bước làm rõ hành vi của từng đối tượng, tiến hành bắt khám xét và thu được thuốc, tiến hành giám định được các cái chất thuốc mà đối tượng cho nạn nhân sử dụng. Theo kết quả giám định, thứ thuốc mà nhóm đối tượng cho các nạn nhân uống là.
Amphetamine và methamphetamine, một chất gây nghiện.
Có tác dụng kích thích hệ thần kinh, gây hiếu động, hưng phấn, gây ảo giác.
Và sẽ hết tác dụng sau 72 giờ kể từ khi sử dụng.
Đối tượng Cường, kẻ chủ mưu và.
Cung cấp thuốc khai nhận mua thuốc từ thành phố Hải Phòng.
Với giá từ 5 đến 7 triệu đồng một lọ.
Quá trình khám xét nhà các đối tượng, ngoài những lọ thuốc hướng thần.
Lực lượng công an còn thu được hai bộ thiết bị điện tử dùng để đánh bạc.
Con vị, một cục nam châm.
Vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng hoàn tất.
Để truy tố các đối tượng ra trước pháp luật.
Tiếp tục một thông tin đáng chú ý khác.
Bắt cóc con gái của chủ cơ sở mà mình đang làm thuê để tống tiền.
Hai đối tượng là Đường Long Gô, trú tại huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Và La Hoàng Vũ, chú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam.
Theo điều tra ban đầu, vì ham chơi nhưng vẫn muốn có tiền tiêu xài.
Sáng ngày 14 tháng 12, Đường Long Gô rủ La Hoàng Vũ bắt cóc con gái của bà chủ.
Nơi Gô làm thuê tại xã Phước Trung, huyện Bắc Ái để tống tiền.
Ngày 17 tháng 12 năm 2017, lợi dụng sơ hở của cha mẹ cháu nhỏ.
Gô đã iểm trợ cho Vũ vào bắt cóc cháu nhỏ.
Sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an huyện đã tổ chức truy tìm cháu bé.
Và sau một tiếng đồng hồ đã phát hiện cháu bé cách hiện trường hơn 500 mét.
Còn các đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Một cơn bão mới rất mạnh lại tiếp tục hình thành.
Có tên quốc tế là Tembin.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,7 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực miền Nam Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10.
Tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão Tembin di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km một giờ.
Đến 4 giờ ngày 23 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,9 độ Vĩ Bắc.

Trên khu vực miền Nam Philippines, cách đảo Palawan, Philippines khoảng 410 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10.
Tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão Tembin di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Tốc độ di chuyển nhanh khoảng 20 km một giờ và có khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,3 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông, cách đảo Trường Sa lớn, quần đảo Trường Sa.
Khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 đến cấp 11.
Tức là từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Những thông tin về cơn bão mạnh này cùng các diễn biến mới nhất về tình hình an ninh trật tự.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật và chuyển tới quý vị trong bản tin 113 online.
Vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý theo dõi.
Còn bây giờ, mời quý vị tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Cùng với chị Thu Thủy và Viu Anh.
Và chúng tôi sẽ còn chờ đợi những thông tin mới hơn vào bản tin chiều nay.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục.
Với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng.
Cùng về tội tổ chức đánh bạc.
Đối tượng Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Thái Thọ, xã Thái Sơn, huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng Nguyễn Duy Thịnh sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 1 khu phố 1 thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Có sẹo chấm cách 1 cm sau mép trái.
Và đối tượng Lê Văn Kiên, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú.
Tại số nhà 3 Lô G, tổ 55 phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị.
Và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn nghìn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.